Đến nay, thì Thụy Sĩ đã đóng băng các tài sản của Nga trị giá tổng cộng là 7,9 tỷ đô la Mỹ.
Động thái này được thực hiện theo các lệnh trừng phạt của phương Tây áp đặt nhằm vào Nga liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Các ngân hàng của Thụy Sĩ bị cấm nhận các khoản tiền gửi trị giá hơn 100.000 franc của các công dân Nga hoặc các thực thể có trụ sở tại Nga.
Và sẽ phải thông báo mọi khoản tiền gửi hiện có trong ngân hàng mình vượt quá hạn mức trên.
Giới chức Thụy Sĩ nhấn mạnh rằng các tài sản của Nga bị đóng băng là biện pháp phòng ngừa và có thể được trả lại sau khi được làm rõ.
Thụy Sĩ vốn là một điểm đến ưa thích của những người Nga giàu có và là nơi cất giữ tài sản của họ.
Dù là nước có truyền thống trung lập, nhưng Thụy Sĩ đã quyết định đứng về các nước láng giềng trong việc trừng phạt Nga.
Chỉ 4 ngày sau khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Các động thái bao gồm việc đóng băng tài sản của giới tinh hoa Nga tại đây.